Thưa quý vị, Công an huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ và tiến hành khởi tố đối tượng có hành vi cướp giật tài sản của người đi đường.
Đó là Nguyễn Trúc Linh, trú tại xã Vạn Phước, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Trước đó, Linh chạy chiếc xe máy chở một đối tượng đi từ thành phố Buôn Ma Thuột đến km 108 quốc lộ 26.
Đoạn qua địa phận thôn 3, xã Y Kli, huyện Krông Pắc, phát hiện hai người phụ nữ đi xe máy có đeo một túi xách.
Chúng đã áp sát, cướp giật rồi bỏ chạy.
Trong túi xách, chúng đã lấy được một chiếc điện thoại di động, 2,8 triệu đồng và đã chia nhau số tiền trên để tiêu xài.
Khi Linh đang lẫn trốn ở tỉnh Bình Phước thì bị công an huyện Krông Pắc truy tìm, bắt giữ cùng chiếc xe máy, phương tiện gây án.
Cán bộ công an huyện Krông Bách là rất là nhiệt tình.
Và nhanh chóng để điều tra ra vụ án và để giúp chúng tôi trả lại những tài sản mà chúng tôi đã bị mất.
Qua đây thì tôi xin chân thành cảm ơn các cán bộ công an huyện Krông Bách.
Hiện công an huyện Krông Pắc đã khởi tố tạm giam Nguyễn Trúc Linh và tiếp tục điều tra, truy bắt tên còn lại.